Tỉnh Lâm Đồng 90.400 đồng một kg, tăng 1.400 đồng trên mỗi kg. Giá cà phê Việt Nam tăng cao ngoài xu hướng thế giới còn do nguồn cung hạn chế. Khi vào đầu vụ được giá tốt, nhiều nông dân đã tranh thủ bán chốt lời. Đến giữa vụ, khi giá đạt mốc từ 70 đến 80 ngàn đồng một kg, các doanh nghiệp nhỏ cũng đã xuất hàng.
Sản lượng cà phê của Việt Nam gần đây cũng giảm mạnh từ khoảng 1,8 triệu tấn xuống 1,6 triệu tấn một năm.
Do giá cà phê thấp dẫn đến nhiều nhà vườn phá bỏ cà phê chuyển sang các loại cây trồng có giá trị kinh tế cao hơn.
Với mức giá cà phê như hiện tại sẽ ngăn được việc này.
Tại thành phố Hồ Chí Minh những ngày gần đây thì nhiều xe đẩy bán trứng gia cầm với giá rất thấp, chỉ từ 15 cho đến 20 nghìn đồng mỗi chục.
Các chợ siêu thị cũng bán trứng giá rẻ hơn trước nhiều.
Tại một điểm bán tại quận Bình Thạnh, trứng gà được đóng hộp 10 quả chất đóng trên xe, thu hút khá đông người mua.
Một điểm khác thì bán trứng gà của Bến Tre có giá chỉ là 17.000 đồng mỗi chục, trứng vịt 25.000 đồng mỗi chục nhưng vắng khách mua.
Theo ghi nhận của những người bán, nguyên nhân giá trứng gia cầm liên tục giảm chủ yếu do các cơ sở sản xuất bánh không làm từ trứng tươi mà chuyển sang dùng bột trứng.
Theo các trại nuôi gà đẻ ở phía Nam, với mức giá hiện nay.
Người chăn nuôi đang bị lỗ khoảng 200 đồng trên một quả.
Theo nhiều chuyên gia, thị trường trứng gia cầm rất dồi dào.
Trong khi đó, các chuyên gia khuyến cáo người tiêu dùng nên thận trọng với các loại trứng gà giá rẻ bán rong trên thị trường.
Vì rất dễ gặp trứng tồn đã hỏng hoặc sắp hỏng.
Thực tế, đã có người tiêu dùng phản ánh trứng bán rong có tỷ lệ hỏng cao, nhiều trứng đã lẫn lòng trắng với trong đỏ, rất khó để nấu ăn.
Không chỉ các mặt hàng trứng gia cầm ế ẩm mà tiêu thụ thịt heo cũng khá chậm.
Hiện giá heo hơi có nhích lên nhưng vẫn chưa thể vượt qua 60.000 đồng trên 1 kg.
Theo nhiều chuyên gia, nguyên nhân chủ yếu là do nguồn thịt gà và nội tạng giá rẻ nhập khẩu số lượng lớn đã tác động mạnh đến chăn nuôi trong nước.
Kể từ ngày 1 tháng 3 thì giá vé máy bay nội địa được điều chỉnh tăng trần.
Theo đó thì giá vé sẽ tăng trung bình từ 3,75 cho đến 6,.
Có đường bay tăng lên là 4 triệu đồng trên vé một chiều.
Các hãng hàng không khẳng định sẽ tiếp tục thực hiện việc là chính sách giá vé linh hoạt, tăng cường mức giá rẻ.
Và mặc dù thì nhiều doanh nghiệp của du lịch tỏ ra lo ngại khi mà giá trần vé máy bay tăng sẽ tác động không nhỏ tới ngành du lịch nội địa.
Nhất là trùng vào thời điểm việc cao điểm hè sắp tới.
Từ tháng 3 năm 2024, các đường bay nội địa bắt đầu điều chỉnh giá trần.
Theo thông tư số 34 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải ban hành khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên đường bay nội địa.
Theo đó, đường bay nội địa hạng phổ thông cơ bản dưới 500 km có mức giá trần là 1,6 triệu đồng trên một vé một chiều.
Với đường bay phát triển kinh tế xã hội và 1,7 triệu đồng trên một vé một chiều với các đường bay khác.
Các nhóm đường bay còn lại chịu mức tăng giá từ 50.000 đồng đến 250.000 đồng trên một vé một chiều so với quy định cũ.
Phụ thuộc vào độ dài từng đường bay.
Đường bay từ 500 km đến dưới 850 km có mức giá trần là 2,25 triệu đồng trên một vé một chiều.
Với đường bay có khoảng cách 850 km.
Đến dưới 1.000 km, giá vé tối đa là 2,89 triệu đồng trên một vé một chiều.
Đường bay từ 1.000 km đến dưới 1.280 km có giá trần 3,4 triệu đồng trên một vé một chiều.
Đường bay có khoảng cách 1.280 km trở lên có giá trần 4 triệu đồng trên một vé một chiều.
Theo quan sát của phóng viên, thông thường giá vé máy bay chiếm đến khoảng 50% trong giá tour.
Giá vé máy bay tăng, đòi hỏi doanh nghiệp lữ hành phải điều chỉnh giá tour.
Một hệ lụy kéo theo là khi giá tour tăng.
Khách du lịch phải cân nhắc, thậm chí thay đổi quyết định đi du lịch của mình.
Theo nhiều doanh nghiệp, điều đáng lo ngại nhất là sắp bước vào mùa du lịch hè.
Mùa cao điểm của du lịch nội địa.
Thế nhưng, giá vé máy bay tăng cao sẽ là một thách thức lớn không dễ đối mặt.
Thông thường, nhiều khách sẽ có kế hoạch đặt tour sớm.
Tuy nhiên, khi giá vé tăng cao, họ chuyển sang ưu tiên chọn địa điểm gần.
Di chuyển bằng đường bộ hoặc chuyển sang chọn tour nước ngoài.
Vì giá vé máy bay đi nước ngoài cạnh tranh hơn.
Đây là một điều đáng trăn trở cho du lịch nội địa.
Việc tăng trần giá vé máy bay đã buộc công ty lữ hành này phải điều chỉnh giá tour nội địa tương ứng.
Tuy nhiên, mức giá mới chưa được công bố.
Bởi doanh nghiệp vẫn phải đang thận trọng, cân nhắc để vừa đảm bảo lợi nhuận.
Vừa đáp ứng nhu cầu của khách hàng.
Khi xây dựng sản phẩm, chúng tôi phải điều tiết và xây dựng theo cái hướng là kết hợp đa phương tiện.
Và thay vì trước đây thì chúng tôi xây dựng cái tuyến là trọn tuyến bay.
Thì chúng tôi sẽ kết hợp với việc.
Là giữa bay cái chặng đường nó tầm trung và tầm ngắn.
Kết hợp với lại cái tuyến đường cao tốc mà sử dụng cái phương tiện ô tô để giảm cái chi phí lại.
Trong khi đó, nhiều công ty lữ hành đã chuyển sang hình thức trọn gói sang Land Tour.
Tức là không kèm vé máy bay đối với hành trình nội địa.
Mức giá tour điển hình như thế này chỉ dành cho các du lịch tại điểm đến.
Vé máy bay sẽ được đặt riêng khi du khách có nhu cầu.
Ví dụ như khách hàng mua vé máy bay không.
Thì chúng tôi bán bằng giá của cái hãng hàng không đưa ra.
Và chúng tôi chỉ thu phí dịch vụ.
Chúng tôi không có bao gồm trọn gói hết để tránh cái trường hợp giá cộng lại cuối cùng nó lên quá cao.
Từ năm ngoái, giá hàng không tăng cao đã khiến nhiều du khách lựa chọn tour quốc tế thay vì tour nội địa.
Xu hướng này được dự báo sẽ tiếp tục diễn ra vào cao điểm hè năm nay.
Trong bối cảnh tăng trần giá vé máy bay như hiện nay.
Các địa phương đang dần đẩy mạnh liên minh để nâng cao sức cạnh tranh cho du lịch nội địa.
Thành phố thì cũng đã chủ động tổ chức những chương trình liên minh kích cầu.
Để đảm bảo về cái giá vé và cái sự đồng nhất về cái giá cho các cái đơn vị tour và lữ hành.
Để chúng ta đảm bảo về cái quyền lợi cho du khách khi mà tham gia các cái chương trình tour tuyến.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là từ Thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh.
Các doanh nghiệp du lịch dự đoán khoảng cuối tháng 3, đầu tháng 4.
Nhu cầu vé máy bay du lịch dịp lễ tăng cao, biến động do tăng trần vé máy bay mới thể hiện rõ.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết sẽ tăng cường theo dõi, kiểm tra, giám sát để hỗ trợ.
Bảo đảm quyền lợi tốt nhất cho hành khách đi lại bằng đường hàng không.
Không để xảy ra tình trạng tăng giá vé trái quy định.
Sau gần một tháng rào chắn để thi công hầm chui, giao thông qua khu vực nút giao Nguyễn Văn Linh.
Nguyễn Hữu Thọ, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên bị ùn ứ kéo dài vào giờ cao điểm.
Trước đó, vào giữa tháng 2, nút giao này được rào chắn để thi công đốt hầm giữa.
Do vậy, các phương tiện được tổ chức.
Phân luồng đi vòng qua giao lộ này trong thời gian thi công.
Ùn ứ nặng nhất là đoạn từ cầu Ông Lớn đến nút giao Nguyễn Hữu Thọ.
Nhiều tài xế ô tô lưu thông qua đây cho biết họ phải mất từ 15 đến 20 phút mới thoát khỏi giao lộ này.
Tương tự, đường Nguyễn Hữu Thọ hướng từ huyện Nhà Bè vào khu vực trung tâm cũng ùn ứ kéo dài hàng km.
Người tham gia giao thông phải mất nhiều nhịp đèn đỏ mới có thể qua được ngã tư này.
Con đường hiện có khoảng hơn 40 dự án chung cư với hàng chục nghìn căn hộ và là một trong những nơi có tốc độ phát triển.
Nhà ở chung cư cao nhất tp hcm.
Do đó, lưu lượng phương tiện lưu thông qua đây rất lớn, khiến tình trạng kẹt xe tại tuyến đường này ngày càng nghiêm trọng.
Dự án xây dựng hai hầm chui trên đường Nguyễn Văn Linh khởi công từ tháng 4 năm 2000.
Đến giữa năm 2023, dự án tạm dừng vì vướng mắc công tác di dời hạ tầng kỹ thuật.
Chủ đầu tư dự án cho biết, một nhánh hầm chui sẽ hoàn thành trước ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Và nhánh còn lại sẽ hoàn thành cuối năm 2025.
Công trình hoàn thành kỳ vọng sẽ giải quyết luôn xung đột xe cộ tại nút giao này.
Góp phần hoàn chỉnh hệ thống giao thông khu vực quận 7 và một phần huyện Nhà Bè.
Những ngày đầu tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu bước vào mùa thả diều.
Những địa điểm thả diều lý tưởng thu hút hàng trăm người dân đến vui chơi giải trí.
Phóng sự này cũng khép lại.
Kinh tế phương Nam hôm nay.
Theo ghi nhận, tại bãi thả diều dưới chân cầu Ba Son trên đường Lương Định Của, phường An Khánh.
Thành phố Thủ Đức, hàng trăm người dân tụ tập thả diều, vui chơi, ăn uống.
Hàng năm, cứ đến mùa thả diều, bãi thả diều dưới chân cầu Ba Son lại tấp nập.
Nhộn nhịp người mua người bán, người dân đến vui chơi.
Từ khoảng 16 giờ, nơi đây bắt đầu đông đúc.
Người buôn bán cho biết vào những ngày cuối tuần, khoảng 17 giờ là không còn chỗ ngồi.
Cùng với sự nhộn nhịp của mùa thả diều.
Các hoạt động buôn bán hàng rong cũng gia tăng.
Dọc theo bãi thả diều, các tuyến đường đông nghịch xe máy của người dân, du khách.
Mình được biết cái địa điểm thả diều này thông qua các trang mạng xã hội.
Cũng như là Facebook, Google Maps để chỉ dẫn mình tới đây để có thể tham gia cái hoạt động trải nghiệm ngoài trời này.
Thả diều cũng có thể là coi là hoạt động giúp mình thư giãn sau những giờ học căng thẳng.
Và những giờ làm mệt nhọc.
Không gian ở đây thì cũng dễ chịu.
Thoáng mát, có thể hòa mình vào thiên nhiên được. Em mới tới đây lần đầu, tại vì em thấy trên mạng á hot quá cho nên em tới thử. Thì em thấy ở đây vui, với lại nhộn nhịp, em cũng thích nhộn nhịp cho nên em tới thôi. Thì em thấy ở đây mọi người thả diều.
Những ngày này, bầu trời thành phố rực rỡ sắc màu diều bay.
Diều có rất nhiều màu sắc, kích thước, hình dáng.
Các loại diều được người dân ưa chuộng đa phần là đại bàng, cá mập, bạch tuộc, bươm bướm.
Dao động thì 60, 80, 100, có con 200-300, con 1 triệu nữa, nhiều lắm.
Mùa diều là qua Tết đó, là Tết tới tháng 6 luôn à, đông lắm, đông khủng khiếp luôn.
Những năm gần đây, nhiều người không ngần ngại chi tiền khủng mua những con diều có kích thước lớn để thả.
Bên cạnh những loại diều lớn, diều thông thường.
Năm nay có thêm diều mini kích thước nhỏ có giá khoảng 40.000 đồng.
Dành cho những gia đình có em bé nhỏ.
Với nhiều người, mùa thả diều không chỉ thu hút người.
Đam mê thả diều mà còn là thời điểm để người thành phố quay về tuổi thơ.
Thư giãn theo những cánh diều.
Với một số khác, đây lại là thú chơi đòi hỏi sự đầu tư.
Mày mò tìm kiếm và đôi khi còn khá xa xỉ.
Giữa không gian xô bồ, náo nhiệt của thành phố.
Có một nghệ nhân đã dành hơn nửa đời để theo đuổi bộ môn dân gian chơi diều.
Ông là nghệ nhân đầu tiên trong cả nước được phong tặng danh hiệu.
Nghệ nhân dân gian ở bộ môn diều nghệ thuật.
2006, tên của ông đã được xếp vào danh sách những kỷ lục gia.
Việt Nam với mẫu diều rồng độc đáo.
Tôi chơi diều từ hồi 6 tuổi rồi, đến bây giờ là tôi 75 tuổi.
Chơi diều là cái môn này là truyền thống Việt Nam mình từ xưa tới nay.
Tôi chơi từ 6 tuổi nhưng mà cái thú cái diều truyền thống này á.
Thì tôi không biết là nó ra có từ bao giờ.
Nhưng mà đã từ 6.
Tuổi tôi đã chơi rồi, chơi tới bây giờ.
Còn đi chơi á thì mình phải tìm cái chỗ nào mà trống.
Không có xe cộ qua lại, không có dây điện.
Và không có nhiều người đứng chung quanh để mà cái cách thả của mình cho nó an toàn.
Nếu mà nói về khó đó thì cái độ khó của nó rất là khó.
Còn đối với tôi làm thì nó không có khó nữa.
Bởi vì tôi đã hiểu được cái nguyên tắc của nó.
Như thế nào mà nó bay được, như thế nào nó bay không được.
May những con diều mà to như thế này thì là nó hơi khó khăn một chút.
Khi mà may xong rồi, trước khi may đó.
Thì mình phải ra cái thiết kế, vẽ ra cái bản vẽ trước.
Xong là mới may vô diều.
Mà may có nhiều rồi á là mình phải biết cách cột cái dây lèo của nó.
Biết cách để cho nó chứa hơi, giữ hơi trên đó.
Để nó nâng nhiều lên.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng chiều ngày hôm nay.